Hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Vấn của kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14. Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội của chính quyền.
Nhân dân nước Cộng hòa Cuba do đồng chí Esteban Lazo Hernández.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 11 đến ngày 18 tháng 6.
Sáng ngày 12 tháng 6, tại nhà Quốc hội đã diễn ra lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Cuba.
Ngay sau lễ đón, hai chủ tịch Quốc hội đã tiến hành hội đàm.
Thay mặt Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhiệt liệt chào mừng đồng chí Esteban Lazo Hernández.
Và đoàn đại biểu Quốc hội Cuba thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Chuyến thăm mang đến cho Quốc hội, nhân dân Việt Nam.
Những tình cảm đoàn kết, hữu nghị, nồng ấm là bước phát triển mới trong quan hệ giữa hai cơ quan lập pháp nói riêng.
và quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba nói chung.
Tại hội đàm, hai bên đồng ý sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác và ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức và diễn đàn đa phương.
Nhất là tại Liên Hợp Quốc, vì lợi ích của mỗi nước, vì hòa bình và ổn định, phát triển ở hai khu vực cũng như trên toàn thế giới.
Hai nhóm nghị sĩ hữu nghị tại Quốc hội, mỗi nước sẽ tăng cường trao đổi và tìm ra những biện pháp cụ thể.
Thúc đẩy sự hiểu biết lẫn nhau, củng cố quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Quốc hội hai nước trong thời gian tới.
Ngay sau hội đàm, đồng chí Esteban Lazo Hernández đã phát biểu tại phiên họp toàn thể kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Chiều ngày 13 tháng 6 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thân mật tiếp.
Đồng chí Esteban Lazo Hernández, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Cuba.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nồng nhiệt chào mừng đồng chí Esteban Lazo Hernández sang thăm Việt Nam.
Bày tỏ tin tưởng chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Cuba sẽ góp phần thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ anh em mẫu mực.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, đoàn kết thủy chung trong sáng giữa Đảng, Nhà nước, Quốc hội và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba.
Tổng Bí thư mong muốn trong bối cảnh tình hình quốc tế diễn biến phức tạp như hiện nay.
Hai đảng, hai nước càng cần phải nỗ lực vun đắp cho quan hệ anh em truyền thống, mẫu mực, là biểu tượng của thời đại.
Như khẳng định của đồng chí Fidel Castro.
Về phần mình, đồng chí Esteban Lazo Hernández thông báo với Tổng Bí thư về kết quả các cuộc hội đàm.
Hội kiến với các đồng chí lãnh đạo nhà nước, chính phủ và Quốc hội Việt Nam.
Những nét lớn về Quốc hội và tình hình Cuba gần đây.
Đồng chí cũng cảm ơn sự đoàn kết và ủng hộ quý báu của Đảng, Nhà nước, Quốc hội và nhân dân Việt Nam.
Đã luôn dành cho Cuba, khẳng định quyết tâm thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ đặc biệt giữa hai đảng, hai quốc hội và nhân dân hai nước Cuba Việt Nam.
Chiều ngày 12 tháng 6, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp.
Đồng chí Esteban Lazo Hernández.
Trao đổi với đồng chí Esteban Lazo Hernández.
Về quan hệ song phương, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị lãnh đạo Đảng và Nhà nước hai nước.
Tiếp tục quan tâm chỉ đạo các bộ ngành liên quan đẩy mạnh các cơ chế hợp tác hiện có giữa Việt Nam và Cuba.
Hoàn thiện hành lang pháp lý cho hợp tác ổn định và lâu dài.
Quốc hội hai nước ủng hộ và hỗ trợ triển khai cũng như giám sát công tác tăng cường quan hệ song phương.
Của nhà nước và chính phủ hai nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam luôn sẵn sàng trao đổi thẳng thắn.
Và chân thành với Cuba về kinh nghiệm, bài học thành công và chưa thành công đúc kết được trong công cuộc đổi mới.
Sẵn sàng làm hết khả năng để có thể ủng hộ, hỗ trợ nhân dân Cuba anh em vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo Hernández khẳng định Cuba sẽ tiếp tục đi trên con đường hướng tới xã hội chủ nghĩa.
Đồng chí Esteban Lazo Hernández trân trọng cảm ơn Việt Nam sẵn sàng chia sẻ với Cuba kinh nghiệm về phát triển kinh tế xã hội.
Nhấn mạnh Việt Nam có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực nông nghiệp.
Và đây là thời điểm rất thích hợp để đưa mối quan hệ hợp tác đi vào thực chất, đạt hiệu quả cao hơn.
Cũng trong chiều ngày 12 tháng 6 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp đồng chí Esteban Lazo Hernández.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Việt Nam khuyến khích tạo điều kiện cho quan hệ hợp tác song phương.
Ngày càng có nhiều doanh nghiệp Việt Nam muốn đầu tư lâu dài tại Cuba.
Cho rằng kim ngạch thương mại hai chiều năm ngoái còn thấp.
Thủ tướng đề nghị thúc đẩy quan hệ thương mại hơn nữa.
Việt Nam cam kết sẵn sàng cung cấp gạo lâu dài cho Cuba.
Chủ tịch Quốc hội Cuba cho biết chuyến thăm này nhằm chia sẻ những kinh nghiệm của Việt Nam.
Sau hơn 30 năm đổi mới để cập nhật vào mô hình kinh tế của Cuba.
Cuba đang ưu tiên thúc đẩy hợp tác với Việt Nam trong các lĩnh vực thương mại, đầu tư cơ sở hạ tầng.
Trao đổi hoàn thiện khung pháp lý để thúc đẩy hợp tác lâu dài giữa hai bên.
Trong đó, Cuba đang hoàn thiện thể chế pháp lý về kinh tế, đầu tư.
Và mong muốn các nhà đầu tư và cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam quan tâm đầu tư tại Cuba trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó có cơ sở hạ tầng.
Ngày 16 tháng 6 tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp với Bộ Ngoại giao.
Tổ chức lễ trao quyết định của Chủ tịch nước.
bộ nhiệm trưởng cơ quan đại diện việt nam ở nước ngoài nhiệm ký hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự và trao quyết định.
Cho 22 đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam ở nước ngoài.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nhiệt liệt chúc mừng các cán bộ được Đảng, Nhà nước bổ nhiệm làm trưởng cơ quan đại diện.
của việt nam ở nước ngoài nhiệm ký hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Chủ tịch nước nhấn mạnh đây là vinh dự to lớn và cũng là trách nhiệm vẻ vang.
Mà Đảng và Nhà nước, nhân dân tin tưởng giao phó.
Chủ tịch nước giao nhiệm vụ cho các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Cần nắm vững các phương châm, kiên định mục tiêu tổng quát cho 5 năm tới.
Là đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, phát triển nhanh và bền vững.
Thực hiện hiệu quả ba nhiệm vụ đối ngoại trọng tâm là giữ vững môi trường hòa bình.
Ổn định, tranh thủ các nguồn lực bên ngoài, kiên quyết, kiên trì bảo vệ độc lập.
Chủ quyền và lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc, nâng cao vị thế.
Uy tín của đất nước trên trường quốc tế.
Chiều ngày 15 tháng 6 tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ.
Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức lễ ký nghị quyết liên tịch.
Quy định chi tiết các hình thức giám sát và phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tham dự lễ ký có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Cùng nhiều lãnh đạo Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thời gian qua, hoạt động giám sát phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã được.
Triển khai chủ động, tích cực, đồng bộ, từng bước mang lại hiệu quả rõ rệt.
Việc tiếp tục hoàn thiện cơ chế, trong đó có việc quy định chi tiết về các hình thức giám sát.
Phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ở nghị quyết liên tịch này được kỳ vọng sẽ góp.
Phần tháo gỡ về cơ chế, nâng cao chất lượng công tác giám sát, phản biện xã hội trong thời gian tới.
Ngày 13 tháng 6 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tiếp ông Gitet Sama.
Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Ấn Độ Việt Nam bang Tây Bengal, Ấn Độ.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những đóng góp đầy ý nghĩa.
Và thiết thực của Ủy ban Đoàn kết Ấn Việt cũng như cá nhân ngài Chủ tịch.
Trong việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Ngày càng có những bước phát triển đáng phấn khởi như hiện nay.
Chủ tịch Quốc hội hy vọng trong khuôn khổ các hoạt động của chuyến thăm hữu nghị lần này.
Ngài Chủ tịch sẽ thu thập thêm được nhiều thông tin và kinh nghiệm quý báu.
Để tiếp tục có những tác phẩm hay làm cho nhân dân hai nước.
Về phần mình, Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Ấn Độ Việt Nam bang Tây Bengal.
Cho rằng thời gian tới hai nước cần tiếp tục thúc đẩy giao lưu nhân dân.
Hợp tác về du lịch, bảo tồn di sản.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 6, phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 đã diễn ra.
Tại phiên chất vấn, bốn bộ trưởng gồm Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến và Bộ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
Đã trả lời chất vấn các đại biểu Quốc hội.
Cuối phiên chất vấn, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình phát biểu làm rõ thêm.
Và trực tiếp trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội về những vấn đề liên quan thuộc trách nhiệm của Chính phủ.
Sáng ngày 13 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Là thành viên chính phủ đầu tiên trả lời chất vấn liên quan đến giải pháp đột phá.
và lộ trình thực hiện có hiệu quả cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Biện pháp nâng cao chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của sản phẩm.
Gắn sản xuất với tiêu thụ sản phẩm, hướng đến xây dựng nền nông nghiệp hàng hóa.
Phát triển nông nghiệp bền vững, công tác bảo tồn, bảo vệ, tái tạo và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Quản lý các hoạt động khai thác.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện trả lời chất vấn.
Liên quan đến vấn đề quản lý, cấp phép các hoạt động văn hóa nghệ thuật, khai thác.
Sử dụng các công trình văn hóa thể thao, tổ chức lễ hội, giải pháp ngăn chặn sự xuống cấp.
Về đạo đức xã hội và văn hóa ứng xử, xây dựng nếp sống văn hóa và bảo tồn, phát triển văn hóa xã hội.
Công tác quản lý và các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng quy hoạch ngành du lịch.
Trong ngày chất vấn thứ hai, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến trả lời về thực trạng, giải pháp.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả khám bệnh, chữa bệnh, vấn đề giá thuốc và quản lý nhà nước.
Về giá thuốc, cung ứng thuốc tại các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh, việc đầu tư cho y tế cơ sở.
Để giảm tải cho bệnh viện tuyến trên, thực trạng đội ngũ cán bộ y tế cơ sở, đặc biệt tại các địa bàn.
Miền núi, các vùng có điều kiện kinh tế đặc biệt khó khăn.
Tiếp đến, Bộ trưởng Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng bắt đầu trả lời các chất vấn về giải pháp.
Cụ thể để huy động các nguồn lực trong xã hội cho đầu tư phát triển, phân bổ, thông báo kế hoạch.
Vốn đầu tư từ ngân sách nhà nước, tăng cường quản lý, kiểm soát, tránh lãng phí trong đầu tư công.
Trách nhiệm của bộ ngành trong việc thực hiện các dự án trọng điểm quốc gia.
Cuối phiên chất vấn, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã phát biểu và trực tiếp trả lời.
Chất vấn các đại biểu Quốc hội. Rất nhiều vấn đề nóng được cử tri cả nước quan tâm như biên chế giáo viên.
Nông sản được mùa mất giá, giải pháp xử lý các dự án nghìn tỷ kém hiệu quả.
Vấn đề phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long đã được các đại biểu chất vấn.
Phát biểu kết thúc phiên chất vấn trong chiều ngày 15 tháng 6, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã khẳng định các nhóm nội dung của phiên chất vấn mà Quốc hội lựa chọn đã thể hiện sự bám sát.
Trúng vấn đề, đáp ứng yêu cầu của cử tri và nhân dân cả nước.
Chất vấn ngắn gọn, rõ ràng.
Trong tuần qua đã diễn ra phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Bên hành lang Quốc hội, đại biểu Quốc hội đánh giá phiên chất vấn và trả lời chất vấn đã diễn ra thành công.
Các thành viên chính phủ đã làm rõ những vấn đề đại biểu nêu.
Chúng tôi đánh giá cao là các bộ trưởng thẳng thắn, dám nhận trách nhiệm khi mà thấy rằng cái ngành mình.
Với cương vị là tư lệnh.
Còn chưa làm được, vẫn còn những vấn đề yếu kém.
Qua cái việc mà nhận trách nhiệm đó thì chúng tôi tin rằng là các bộ trưởng cũng sẽ cùng với cả cái đội ngũ giúp việc của mình.
Hoặc là những các cái bộ phận hữu quan khác để mà cùng phối hợp tìm ra những các cái vấn đề để giải quyết một cách rốt ráo, tận gốc.
Có thể thấy đây là cái phiên chất vấn mà dài nhất trong các cái kỳ họp trước đây.
Do vậy mà cái thời gian mà các bộ trưởng trả lời.
Thì nó cũng khá là thỏa mãn các cái yêu cầu của đại biểu.
Và trong cái trả lời chất vấn của Bộ trưởng thì tôi thấy rất rõ là có đến 3 bộ trưởng đã nhận trách nhiệm.
Trong cái công tác quản lý ngành của mình ngay từ phiên đầu tiên của chất vấn.
Và trong cái phiên chất vấn này thì cũng đã đề cập được tới những cái vấn đề mà cử tri và nhân dân đang quan tâm.
Những vấn đề bức xúc nóng trong từng cái lĩnh vực của các ngành.
Và ở đây thì tôi rất là ấn tượng.
Bởi vì cái thời gian mà cho các đại biểu chất vấn và tranh luận thì cũng rất là sôi nổi.
Rất là nhiều câu hỏi chất vấn trở lại đối với lại các bộ trưởng.
Cũng như với các cái câu hỏi và tham luận của các cái đại biểu trước đó.
Thì cũng thể hiện một cái sự rất là quan tâm của các đại biểu về những cái vấn đề này.
Nếu mà nói thì cá nhân tôi rất là ấn tượng với phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Y tế.
Có lẽ đây là một bộ trưởng nữ duy nhất.
Và cái phần trả lời của Bộ trưởng.
Thì cũng đã chạm đến những cái vấn đề mà được ưu tiên hiện nay trong lĩnh vực y tế.
Đó là vấn đề y đức của người bác sĩ.
Rồi vấn đề bảo hiểm y tế, vấn đề y tế cơ sở.
Và tôi thấy rằng là những cái câu trả lời của Bộ trưởng đã đi thẳng vào trọng tâm.
Đi thẳng vào những cái lĩnh vực trách nhiệm của mình.
Đưa ra được những cái giải pháp cũng như là những cái lộ trình trong thời gian tới.
Và cái thời điểm để mà hoàn thành những cái kế hoạch của toàn ngành.
Chương trình sự kiện chính trị tuần của truyền hình nhân dân tới đây là kết thúc.